Thưa quý vị, trong phiên thảo luận sáng nay.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cho ý kiến về dự án luật căn cước.
Các đại biểu Quốc hội cơ bản tán thành.
Với sự cần thiết ban hành luật.
Đồng thời, nhiều nội dung trong dự thảo luật.
Như tên gọi, phạm vi, đối tượng áp dụng.
Tại nghị trường, bày tỏ nhất trí cao.
Với nhiều nội dung đã được.
Cơ quan soạn thảo tiếp thu chỉnh sửa.
Các ý kiến đều thống nhất với sự cần thiết.
Ban hành luật căn cước.
Đánh giá cao sự chủ động và tích cực.
Của cơ quan soạn thảo cũng như cơ quan thẩm tra.
Đã nghiêm túc tiếp thu đầy đủ ý kiến.
Các đại biểu để hoàn thiện dự án luật.
Các đại biểu cũng đã thảo luận xung quanh.
Một số quy định cụ thể như những thông tin.
Được in trên thẻ, việc thu thập, cập nhật.
Thông tin và quản lý, kết nối, chia sẻ.
Khai thác sử dụng thông tin.
Trong cơ sở dữ liệu.
Về thẩm quyền cấp, thời hạn cấp và đổi thẻ.
Tại phiên thảo luận, tiếp thu ý kiến.
Của các đại biểu, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho biết, để thực hiện nhiệm vụ.
Mà chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Của Đại hội Đảng khóa mười ba.
Đã đề ra là đẩy mạnh xây dựng.
Chính phủ điện tử tiến tới chính phủ số.
Trong đó tập trung phát triển hạ tầng số.
Phục vụ các cơ quan nhà nước.
Một cách tập trung, thông suốt. Thiết kế.
Đồng bộ, xây dựng và đưa vào vận hành.
Hệ thống tích hợp, kết nối liên thông.
Các cơ sở dữ liệu lớn, nhất là dữ liệu.
Về dân cư, y tế, giáo dục, bảo hiểm.
Doanh nghiệp, đất đai, nhà ở.
Phục vụ kịp thời, hiệu quả.
Cho phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân.
Bảo đảm 100% dân số được đăng ký.
Và quản lý thì việc xây dựng.
Dự án luật căn cước có ý nghĩa.
Rất quan trọng và cần thiết.
Dự án luật này không chỉ đáp ứng.
Yêu cầu quản lý nhà nước về căn cước.
Đáp ứng các yêu cầu mục tiêu về đơn giản hóa.
Thủ tục hành chính, giấy tờ công dân.
Mà còn ý nghĩa trong việc phát huy giá trị.
Của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu căn cước, giá trị.
Và tiện ích của thẻ căn cước.
Căn cước điện tử trong phát triển kinh tế xã hội.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ về chuyển đổi số.
Nước ta theo mục tiêu của đề án 06.
Của Chính phủ đang triển khai thực hiện.
Cũng tại phiên thảo luận.
Bộ trưởng Tô Lâm đã giải trình thêm.
Xung quanh ý kiến thắc mắc về nguy cơ.
Bị theo dõi khi sử dụng chip hoặc QR code.
Trên thẻ căn cước.
Chúng tôi, Bộ Công an chúng tôi xin khẳng định là.
Cái việc sử dụng thẻ căn cước.
Có gắn chip.
Và mã QR code.
Và căn cước điện tử.
Không theo dõi.
Và không thể theo dõi được.
Ở đây chúng tôi cũng phải khẳng định.
Cái việc này là Bộ Công an.
Bất cứ một cơ quan nào.
Không được theo dõi và không thể theo dõi được.
Đấy, ở trên cái cấu tạo của cái.
Cái thẻ này.
Cái điều đó yên tâm.
Và đồng thời chúng tôi cũng phải có cái trách nhiệm bảo đảm.
An toàn, an ninh.
Cho con người, cho công dân.
Cho những người sử dụng thẻ căn cước này.
Không bị theo dõi.
Bởi bất kể một cái tổ chức cá nhân nào.
Không thể lợi dụng được những cái việc đó.
Để theo dõi cái việc này.
Cũng như là bảo đảm cái an ninh an toàn.
Về dữ liệu của công dân.
Đã được khai báo.
Được tích hợp trong vấn đề này.
Đây là điều chúng tôi khẳng định.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp thu giải trình, chỉnh lý dự thảo luật căn cước.
Cho phù hợp.
Bảo đảm hoàn thiện về nội dung và kỹ thuật văn bản.
Để trình Quốc hội thông qua.
Cho phát triển kinh tế xã hội.
Và đời sống nhân dân.
Vào chiều nay, kết quả lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với 44 chức danh lãnh đạo cấp cao.
Đã được Quốc hội công bố.
Và việc lấy phiếu tín nhiệm tại kỳ họp này.
Được nhiều đại biểu đồng tình ủng hộ, đánh giá cao.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi nghĩ rằng cái quy trình lấy phiếu tín nhiệm.
Lần này thì nó cũng không khác lần trước.
Nhưng đều có đổi mới, nó phát triển hơn.
Làm sao nhằm đó.
Là có một cái ý nghĩa, cái tác động rất lớn.
Đối với các vị.
Mà được lấy phiếu tín nhiệm.
nhưng cái việc lấy phiếu của quốc hội
Nó có một cái tác động tôi cho rằng.
Nó có tính lan tỏa rất cao.
Và nhất là trong cái bối cảnh.
Mà chúng ta đang thực hiện.
Cái chủ trương.
Cán bộ dám nghĩ dám làm.
Và chống những cái.
Tư tưởng né tránh.
Vì cái mục tiêu lớn nhất đó là.
Lợi ích quốc gia và dân tộc.
Thì tôi cho rằng.
Cái thời điểm lấy phiếu này.
Nó sẽ vượt qua ngoài những cái.
Mang tính chất thủ tục, mang tính chất là quy định thông thường.
Điều quan trọng hơn cả là.
Sau đánh giá là cái gì?
Thì tôi nghĩ rằng cái việc mà chúng ta sử dụng.
Kết quả lấy phiếu tín nhiệm.
Một là vừa là để đánh giá tín nhiệm.
Hai nữa là cũng để tổ chức.
Để tham khảo trong những cái kênh.
Tổ chức cán bộ hay là sắp xếp.
Đề bạt bổ nhiệm, vân vân.
Thì đấy cũng là cái việc.
Mà khiến cho những cái người mà được lấy phiếu.
Có kết quả tín nhiệm thấp.
Thẳng thắn nhìn nhận lại.
Cái việc thực thi công vụ của mình.
Và sẽ có những cái.
Nỗ lực để làm sao.
Hoàn thiện hơn nữa.
Cái việc thực thi công vụ.
Khắc phục được những cái yếu kém.
Các đồng chí chắc là.
Cũng coi đây.
Là một trong những cái.
Coi đây là một trong những cái.
Để mình còn phải tiếp tục phấn đấu hơn nữa.
Trong quá trình phấn đấu.
Thì cũng phải xem.
Là trong cái ngành mình.
Đang còn có vấn đề gì.
Đang còn vấn đề thì tồn đọng.
Đang còn có vấn đề gì.
Cần phải cải tiến.
Trong toàn ngành.
Chứ không phải bản thân.
Và đồng chí ấy phải thấy.
Cái trọng trách của mình.
Là phải lớn nhất.
Chiều nay 25 tháng 10 tại Hà Nội.
thiếu tướng lê văn tuyến thứ chín năm hai nghìn mười chín
Trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp xã giao đoàn công tác.
Tổng cục Hậu cần Tài chính.
Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Do ngài thống tướng Chen Yuan.
Tổng cục trưởng dẫn đầu sang thăm và làm việc.
Tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Về hợp tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hai bên đã chủ động phối hợp đấu tranh trấn áp các.
Tội phạm xuyên quốc gia, nhất là ở các tỉnh.
Giáp biên của hai nước, đặc biệt.
Trong lĩnh vực hậu cần, trong những năm qua.
Bộ Công an Việt Nam đã viện trợ các trang thiết bị.
Phục vụ đắc lực công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Của Campuchia. Thứ trưởng Lê Văn Tuyến.
Bày tỏ mong muốn những kinh nghiệm trao đổi.
Giữa các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an Việt Nam.
Và đoàn đại biểu Tổng cục Hậu cần Tài chính.
Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Sẽ mở đường cho những định hướng hợp tác.
Trên các lĩnh vực tài chính, y tế và công nghiệp an ninh.
Giữa hai bộ thiết thực và hiệu quả.
Thay mặt đoàn công tác.
Thống tướng Seng Yuon chân thành cảm ơn.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời khẳng định trên cương vị công tác của mình.
Sẽ nỗ lực thúc đẩy mạnh mẽ.
Quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Giữa Tổng cục Hậu cần Tài chính với các đơn vị.
Khối hậu cần kỹ thuật thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Ngày càng phát triển, thiết thực hơn nữa.
Trên các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Thưa quý vị, sau hơn 9 tháng phát động.
Ban chỉ đạo, ban tổ chức.
Cuộc thi chính luận về bảo vệ.
Nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Lần thứ ba năm 2000.
Đã trao 161 giải thưởng.
Cho các tác giả, nhóm tác giả.
Và tập thể đạt thành tích cao.
Cuộc thi thực sự là một đợt sinh hoạt chính trị.
Sâu rộng trong toàn xã hội.
Và là một điểm nhấn trong công tác bảo vệ.
Nền tảng tư tưởng của Đảng.
Truyền hình Công an Nhân dân ghi dấu ấn tại cuộc thi này.
Với giải A ở thể loại truyền hình.
Cuộc thi chính luận về bảo vệ.
Nền tảng tư tưởng của Đảng.
Lần thứ ba đã trở thành cuộc sinh hoạt.
Chính trị rộng khắp trong cán bộ, đảng viên.
Từ trung ương đến địa phương.
Với hơn 301 tác phẩm dự thi.
Nhiều tác phẩm dự thi.
Có chất lượng chuyên môn cao.
Thể hiện sâu sắc tính đảng, tính chiến đấu.
Bám sát thực tiễn, nhận diện.
Và đấu tranh có hiệu quả.
Với những luận điệu xuyên tạc, sai trái.
Của các thế lực thù địch phản động.
Hình thức tác phẩm đa dạng.
Nội dung tác phẩm phong phú.
Nhiều tác phẩm có chất lượng tốt.
Tác giả, nhóm tác giả tham gia.
Cuộc thi thuộc nhiều thành phần xã hội.
Khác nhau, nhiều nghề nghiệp khác nhau.
Nhiều dân tộc, tôn giáo.
Cả trong nước và người Việt Nam.
Ở nước ngoài.
Cả người nước ngoài yêu mến Việt Nam.
Điều này cho thấy.
Sức lan tỏa của cuộc thi.
Là rất rộng lớn và sâu sắc.
Ban chỉ đạo 35 Bộ Công an.
Đạt giải tập thể xuất sắc.
Và 19 giải cá nhân.
Đáng chú ý, loạt phóng sự.
Chủ động nhận diện và đấu tranh.
Với âm mưu lợi dụng vấn đề dân tộc.
Tôn giáo của các thế lực thù địch.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Đạt giải A ở thể loại truyền hình.
Video clip. Tác phẩm đã.
Phản ánh những nỗ lực không ngừng nghỉ.
Của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Trong công tác đảm bảo an ninh.
Vùng dân tộc, đảm bảo an ninh tôn giáo.
Đồng thời phân tích.
Nhận diện những phương thức thủ đoạn.
Những phần tử xấu khoác lên mình.
Tấm áo dân tộc tôn giáo để chống phá.
Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Cái loạt phóng sự cũng đã đề cập.
Được rất nhiều những cái nội dung.
Liên quan tới cái vụ khủng bố ở Tây Nguyên.
Vấn đề thứ hai.
Thì chúng tôi đã chỉ rõ được những cái.
Nguyên nhân chính địch lợi dụng.
Cái vấn đề dân tộc và tôn giáo.
Và cái thứ ba.
Mà tôi cho rằng cũng rất là quan trọng.
Đấy là thực tế vấn đề.
Dân tộc và tôn giáo ở Việt Nam.
Là được Đảng và Nhà nước.
Rất là quan tâm. Đề tài cho mỗi chương trình.
Chính luận đã khó nhưng.
Hình ảnh cũng phải tính toán.
Rất kỹ để thể hiện sao cho nó hiệu quả.
Trước khi tác nghiệp thì chúng tôi.
Cũng có sự nghiên cứu kỹ về mặt.
Nội dung, về hình ảnh.
Cũng có tham khảo ý kiến của các cơ quan.
Nghiệp vụ. Bên cạnh đó thì chúng tôi.
Cũng đã sử dụng kỹ thuật đồ họa.
Để giúp khán giả dễ hiểu và nắm bắt.
Thông tin được tốt hơn. Từ khi.
Nghị quyết 35 được ban hành.
Truyền hình ANTV đã phát sóng.
Đăng tải nhiều phóng sự chuyên mục.
Phản ánh phân tích nhận diện các luận điệu.
Xuyên tạc, thủ đoạn chống phá của các thế lực.
Thù địch, phân tử phản động, góp phần.
Định hướng dư luận.

Trong bản tin an ninh 24 giờ.
Tối thứ hai hàng tuần.
Với cái nhiệm vụ là một cái cơ quan.
ngôn luận của đảng ủy quan trung ương lãnh đạo bộ ngoan
thì cục truyền thông công an dân chúng tôi đã chỉ đạo
Tất cả các cái binh chủng báo chí trong cục.
Cũng như báo Công an Nhân dân, truyền hình Công an Nhân dân.
Phát thanh Công an Nhân dân hàng tuần.
Hàng ngày đều có những cái loạt bài.
Những cái tiểu mục về cái.
Đấu tranh cái quan điểm sai trái thù địch.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng. Cũng do cái tính chất.
Của mạng internet nó thay đổi cho nên là.
Cái phương pháp để chỉ đạo.
Để sản xuất các cái tin bài.
Những chuyên mục đấy cũng phải có sự thay đổi.
Làm sao để cái cách tiếp cận nó đến được với.
Người dân một cách nó gần gũi nhất.
Nó thân thiện nhất và nó.
Thuyết phục nhất và cũng rất là may mắn.
Vinh dự là trong cái đợt thi.
Cuộc thi viết về bảo vệ nền tảng tư tưởng.
Của Đảng lần thứ ba năm 2023 vừa rồi.
thì truyền hình công an dân đã vinh dự đạt mặt giải a
Chúng tôi cũng cảm thấy vinh dự tự hào.
Tuy nhiên cũng là cái trách nhiệm của một cái cơ quan truyền thông.
Chủ lực, một trong bảy kênh.
Truyền hình thi đấu quốc gia, làm sao chúng tôi phải càng ngày càng.
Phát triển và càng có.
Những cái tin bài sâu sắc, có chất lượng.
Hơn nữa trong cái lĩnh vực này.
Đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái.
Của các thế lực thù địch thì được.
Lãnh đạo truyền hình Công an Nhân dân đặc biệt quan tâm.
Ban thời sự thì đã có cái chuyên mục.
Nhận diện và đấu tranh thì hàng tuần.
Thì những cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân đã.
Tổng hợp và.
Theo dõi những phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Thù địch và từ những chất liệu quả thật.
Thì nhóm tác giả đã.
Có một loạt tác phẩm ba kỳ.
Phản ánh chân thực.
Rõ nét nhất là phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Bối cảnh mới đặt ra.
Nhiều thách thức, báo chí Công an Nhân dân.
Nói chung và truyền hình Công an Nhân dân.
Nói riêng sẽ tiếp tục thể hiện vai trò.
Tích cực trong cuộc đấu tranh.
Chống diễn biến hòa bình, phản bác các.
Quan điểm sai trái thù địch, góp phần.
Giữ vững trận địa tư tưởng của Đảng.
Củng cố lòng tin của cán bộ đảng viên.
Và nhân dân đối với sự nghiệp.
Cách mạng của đất nước ta.
Năm 2023 có 38 nhà giáo.
Đạt danh hiệu giảng viên dạy giỏi.
Cấp bộ trong Công an Nhân dân.
Đây là kết quả phiên họp bỏ phiếu tín nhiệm.
Công nhận đạt danh hiệu giảng viên dạy giỏi.
Giáo viên dạy giỏi vừa được Cục Đào tạo.
Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Thực hiện thông tư số 37 năm 2000.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Quy định về dạy giỏi trong các học viện.
Trường Đại học Trung cấp Công an Nhân dân.
Bộ Công an ban hành kế hoạch tổ chức.
Xét công nhận danh hiệu dạy giỏi cấp bộ.
Năm 2023. Tính đến nay.
Hội đồng đã nhận được 43 hồ sơ.
Của các nhà giáo thuộc các học viện.
Trường Công an Nhân dân. Tại phiên họp, các thành viên.
Hội đồng cấp bộ đã cho ý kiến và.
Tiến hành bỏ phiếu kín. Kết quả.
Có 38 nhà giáo được công nhận danh hiệu.
Giảng viên dạy giỏi, giáo viên dạy giỏi.
Cấp Bộ Công an năm 2023.
Sự ghi nhận kịp thời này là nguồn.
Động viên khích lệ đối với những nhà giáo.
Tận tâm, có nhiều đóng góp vì sự nghiệp.
Giáo dục và đào tạo trong Công an Nhân dân.
Sáng nay, hội thảo khoa học cấp.
Quốc tế về Biển Đông lần thứ 15.
Do Học viện Ngoại giao và các cơ.
Quan đối tác phối hợp tổ chức đã khai.
Mạc tại thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề.
Thu hẹp vùng biển xám, mở rộng.
Vùng biển xanh. Gần
Đại biểu tham gia trực tiếp và trực tuyến.
Trong đó thì có nhiều diễn giả.
Là các chuyên gia đến từ 20 quốc gia.
Các vị đại sứ và tổng lãnh sự.
Các cơ quan ngoại giao tại Việt Nam.
Đã tham dự hội thảo.
Thông qua hội thảo, ban tổ chức mong muốn.
Các chuyên gia cùng nhau phân tích về.
Thực trạng Biển Đông và khu vực, làm rõ.
Các quy tắc điều chỉnh chung xác định.
Các chính thúc đẩy lòng tin và hợp tác.
Làm sáng tỏ những hành vi có tác động.
Tiêu cực tới trật tự dựa trên.
Luật lệ và gia tăng căng thẳng.
Từ đó thu hẹp vùng biển xám hướng.
Tới mục tiêu khiến không gian biển.
Trở nên minh bạch và hòa bình hơn.
Đồng thời mở rộng vùng xanh nhằm.
Xác định những tiềm năng của biển.
Và tương lai thông qua việc thúc đẩy.
Những lĩnh vực quan trọng như chuyển đổi xanh.
Công nghệ nghiên cứu và đầu tư liên quan.
Đến năng lượng điện gió, chuyển đổi.
Năng lượng biển. Hội thảo cũng tập trung.
Thảo luận về cách thức để các lực lượng.
Trên biển và các cơ chế trong khu vực.
Có thể đóng góp xây dựng hướng tới.
Mục tiêu vì một Biển Đông.
Xanh hơn, hòa bình hơn. Hội thảo.
Diễn ra trong 2 ngày 25 và 26 tháng 10.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với 8 phiên thảo luận về các chủ đề như.
Các nước lớn và những trách nhiệm lớn.
Hợp tác và cùng chung sống.
Trong bối cảnh cạnh tranh gia tăng.
Cách tiếp cận đa phương về Biển Đông.
Khuôn khổ pháp lý cho đấu tranh pháp lý.
Vai trò của cảnh sát biển.
Trong tăng cường hợp tác ở Biển Đông.
tuy nhiên tòa án nhân dân tp phan thiết

Trật tự. Chiều ngày hôm nay sau.
Hai ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết của tỉnh.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thảo.
Tức Thảo Lụi, 1 năm 6 tháng tù.
Về tội hủy hoại tài sản.
Các bị cáo còn lại gồm.
Nguyễn Thị Thu Phương bị phạt 6 tháng tù.
Phạm Quốc Cường 9 tháng tù.
Phan Anh Kim một năm tù.
Lê Danh Thuận 6 tháng tù.
Lê Minh Khôi 10 tháng tù.
Cùng về tội hủy hoại tài sản. Về phần dân sự, các bị cáo đã bồi thường cho người bị hại.
Theo cáo trạng, tháng 10 năm 2019, người đàn ông trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Thuê người xây dựng tường rào quanh thửa đất 4.000 m hai của mình, bỏ tiền mua tại phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Khoảng 15 h ngày 3 tháng 10 năm 2019, khi nghe tin ông này thuê người xây tường rào.
Thảo yêu cầu các bị cáo trên cùng ra khu đất để đập phá tường rào và tất cả đồng ý.
Cả nhóm đi trên hai ô tô đến nơi và Thảo lớn tiếng yêu cầu đập phá bức tường.
Thì nhóm bị cáo trên đã dùng tay chân xô đạp, dùng gạch, táp lô đập phá làm bức tường bị sập đổ hoàn toàn.
Chiều nay tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra vụ cháy kho chứa hàng nằm trong khu dân cư khiến nhiều người hoảng loạn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động nhiều phương tiện đến hiện trường để xử lý vụ cháy.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút tại trụ sở làm việc kết hợp làm kho chứa hàng của một doanh nghiệp trên đường Đồng Xoài, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Do điểm xuất phát cháy từ khu vực kho chứa vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng và tạo nhiều khói, khiến những người có mặt tại doanh nghiệp cũng như người dân xung quanh hoảng loạn.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã điều động 7 phương tiện chữa cháy cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, nhanh chóng khống chế ngọn lửa, sơ tán và đưa các hàng hóa trong kho đến nơi an toàn.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, vụ cháy đã được khống chế, không để cháy lan ra các khu vực lân cận.
Nguyên nhân và thiệt hại vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, với đặc thù là địa bàn giáp ranh giữa Hai Bà Trưng và quận Hoàng Mai, dân số đông với gần 60.000 người nên phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội được coi là một trong những địa bàn phức tạp.
Dân số đông, nhiều khu trung cư, khu văn phòng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Để nâng cao tinh thần phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của người dân, Công an phường Vĩnh Tuy đã triển khai sáng kiến đó chính là dán.
Can an ninh với các nội dung về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Những ngày tháng 10 này, hàng nghìn đề can mang nội dung 5 phút giờ vàng trong chữa cháy và thoát nạn đã được các cán bộ chiến sĩ công an phường Vĩnh Tuy.
Phối hợp cùng đội viên bảo vệ dân phố, cán bộ cơ sở dán ở các bảng tin, các khu trung cư mini, cổng các cơ quan, doanh nghiệp, trường học và nhà hàng quán.
Qua có rất là nhiều cái.
Hỏa hoạn xảy ra vừa rồi ấy, thì tôi thấy cái đề can là rất là hữu ích cho người dân, và đặc biệt khi bước vào trong nhà và khi bước vào trong nhà thì tôi thấy là đã nhìn thấy cái hiệu lệnh đấy thì mình sẽ để ý hơn để tránh những cái vụ hỏa hoạn xảy ra.
Gây sự chú ý từ màu sắc đến kích cỡ. Nhỏ nhất vừa lòng bàn tay, lớn nhất to ngang khổ giấy A3.
Và thông điệp ngắn gọn, dễ nhớ, dễ làm, thể hiện tinh thần trách nhiệm lớn của lực lượng công an, luôn nghĩ, luôn nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, tại mỗi tấm đề can đều có 5 mã QR code là đường dẫn đến những video hướng dẫn cách phòng ngừa và cứu nạn cứu hộ trong đám cháy.
Chúng tôi có 3 loại đề can A3, A4.
Và A5. Cái đề can A3 thì chúng tôi dán ở các cái bảng tin của địa bàn dân cư.
Đề can A4 thì chúng tôi dán các cái nhà trọ, nhà nhiều căn hộ và nhà chung cư mini.
Còn cái đề can A5 là cái đề can nhỏ chúng ta dán.
Vào cái khu vực bếp ăn của người dân này và cái khu vực có nguy cơ cháy nổ cao để cho người dân biết và nắm được và di chuyển các vật dụng dễ cháy ra khỏi cái nơi nguy cơ cháy nổ cao.
Bên cạnh việc đẩy mạnh tuyên truyền đến các khu dân cư bằng việc dán các tấm đề can cảnh báo.
Lực lượng công an phường tổ chức hội nghị tuyên truyền, tập huấn kỹ năng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đến với mỗi người dân.
Đặc biệt là tuyên truyền vận động người dân cắt dỡ chuồng cọp, mở lối thoát nạn thứ hai vì mạng sống của bản thân và gia đình.
Từ cái ý kiến chỉ đạo của đồng chí giám đốc Công an thành phố trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cấp ủy chỉ huy công an phường Vĩnh Tuy đã tập trung trí tuệ và sáng tạo để in ra cái mẫu đề can.
Trong đó lồng ghép nội dung chỉ đạo của đồng chí giám đốc thành phố.
Cộng với những kiến thức rất xúc tích, ngắn gọn và rõ ràng về thông điệp chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Và phòng cháy chữa cháy để truyền tải tới người dân.
Cái khẩu hiệu then chốt ở trong cái đề can là chính là ý kiến chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an thành phố.
Đó là 5 phút giờ vàng trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đa số người dân đều đồng thuận ủng hộ.
Và thông qua công tác tuyên truyền thì người dân đã chủ động liên hệ với chính quyền để mở lối thoát nạn thứ hai.
Cũng như là trang bị những thiết bị phòng cháy như bình chữa cháy và thang dây đối với những nhà ở cao tầng.
Với khẩu hiệu.
Năm phút giờ vàng trong chữa cháy và thoát nạn.
Dự kiến trong thời gian tới.
Những tấm đề can này sẽ được in và dán trên địa bàn tất cả các phường thuộc quận Hai Bà Trưng.
Để người dân nâng cao tinh thần phòng cháy cũng như có thêm kiến thức về chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.